Theo Worldometers, thế giới đã ghi nhận hơn 500 triệu ca nhiễm và 6,2 triệu ca tử vong kể từ khi những ca COVID-19 đầu tiên.
Được ghi nhận tại thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc vào cuối năm 2019.
Tuy nhiên, giới chuyên môn cho rằng con số thực tế tại nhiều nơi có thể cao hơn rất nhiều.
So với số liệu chính thức ghi nhận.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO muốn xác định số liệu thực tế về các ca tử vong do COVID-19.
Ngày 18 tháng 4, theo trang news.com.au, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang nỗ lực đầy tham vọng.
Để tìm câu trả lời, những chuyên gia nghiên cứu đáp án cho WHO trong năm qua tin rằng.
Số ca tử vong vì Covid-19 tính đến cuối năm 2021 là 15 triệu người.
Dù dữ liệu này chưa công khai, con số này cao hơn gấp đôi so với số liệu chính thức.
Mà các quốc gia đã ghi nhận.
Theo tờ The New York Times, Ấn Độ ghi nhận hơn 520.000 ca tử vong vì Covid-19.
Tuy nhiên, các nguồn thạo tin cho rằng WHO thể hiện rằng nước này ghi nhận ít nhất 4 triệu ca tử vong.
Con số cao nhất thế giới.
WHO sử dụng dữ liệu quốc gia về số ca tử vong do COVID-19 kết hợp với các thông tin mới.
Từ những khu vực và khảo sát đối với các hộ gia đình.
Họ cũng dùng các mô hình thống kê để tính con số bị thiếu hụt so với thực tế.
Ông Prabhat Jha, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Y tế Toàn cầu.
Ở Toronto, Canada, thành viên nhóm công tác hỗ trợ WHO tính toán về số ca tử vong.
Ngoài số liệu chính thức cho biết. Điều đó quan trọng với thống kê toàn cầu.
Và trách nhiệm tinh thần đối với những người đã tử vong.
Nhưng cũng rất quan trọng về thực tế.
Nếu có những làn sóng lây nhiễm tiếp theo, việc hiểu rõ tổng số ca tử vong.
Là yếu tố then chốt để biết các chiến dịch tiêm chủng có hiệu quả hay không.
Giáo sư Sanjeev Bagai ở New Delhi. WHO chỉ trích về cách tính toán của.

Nêu riêng trường hợp Ấn Độ, không hề có nỗ lực phối hợp trên cơ sở khoa học.
Từ các nước khác nhau.
Theo ông, việc thống kê và đánh giá không đầy đủ số ca tử vong vì Covid-19.
Là một vấn đề toàn cầu chứ không riêng gì Ấn Độ.
Các quốc gia rất đông dân nhưng chỉ ghi nhận chưa đến 5.000 ca tử vong.
Trong trò đùa ác độc.
Tại Trung Quốc, số ca tử vong tại Vũ Hán được cho là cao hơn 50.
So với dự báo trong quý I năm hai nghìn hai mươi.
Theo một nhóm các nhà nghiên cứu của chính phủ, nhóm chuyên gia này nhận thấy rằng.
Các ca tử vong vì bệnh tim và tiểu đường tăng vọt trong phong tỏa.
Và các ca tử vong gia tăng do trở ngại trong việc tìm kiếm sự giúp đỡ.
Indonesia và Ai Cập cũng nằm trong nhóm những quốc gia đông dân.
Có thể chưa thống kê đầy đủ con số tử vong trong đại dịch.
Ngoài ra, Nga ghi nhận 300.000 ca tử vong đến thời điểm cuối năm 2021.
Nhưng cũng có thể có số ca tử vong thực tế cao hơn nhiều.
WHO đang nỗ lực tìm kiếm con số tử vong thực tế để xác định hiệu quả.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Song việc này đang gặp nhiều khó khăn vì việc công bố con số thực gây nhiều tranh cãi.
Tại nhiều quốc gia nên nhiều nước trên thế giới không muốn công bố chính xác số liệu này.